Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại khu vực phía Đông Bắc Bộ được dự báo sẽ còn lặp lại những cơn mưa rào và rông trong 2 ngày tới.
Do rãnh mây rông có trục đi qua Bắc Bộ vẫn còn hoạt động.
Quý vị vẫn nên đề phòng cảnh giác với ngập lụt, lũ quét và xa lở đất.
Nhất là tại khu vực vùng núi.
Bên cạnh đó, quý vị cần phải đề phòng với trong mưa rông khả năng cao sẽ xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn và nhiệt độ cao nhất ngày mai là 30 ba mươi ba độ.
Sau đó tăng chậm dần trong 2 ngày tiếp theo.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, mưa rào và rông vẫn duy trì.
Vùng núi có thể có mưa vừa mưa to.
Quý vị cần đề phòng với lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Cũng như lốc xét và gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới là 30 ba mươi ba độ.
Sau đó tăng thêm 1 độ trong ngày mùng 4.
Các tỉnh ven biển từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng có mưa rào và rông về chiều tối, đêm và sáng.
Trong ngày mùng 2 và ngày mùng 3 tháng 8.
Ngày phổ biến ít mưa và có nắng nóng.
Với nhiệt độ trưa chiều là 33 ba mươi sáu độ.
Sau đó trong ngày mùng 4, cường độ nắng nóng sẽ tăng lên và xuất hiện ở trên diện rộng.
Khu vực từ Đà Nẵng vào đến Bình Thuận.
Trong thời đoạn 3 ngày tới, phổ biến có mưa rông vài nơi.
Thời đoạn ngắn, tập trung về chiều tối và đêm.
Ngày nắng và phía Bắc sẽ có nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất 33 ba mươi sáu độ.
Riêng Ninh Thuận, Bình Thuận, thời tiết dễ chịu hơn và chỉ có nắng oi.
Các tỉnh vùng cao Tây Nguyên tiếp tục có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong những ngày đầu tháng 8.
Mưa trên diện rộng và có mưa vừa mưa to.
Nhất là vào thời điểm chiều tối và đêm.
Do tác động của đời gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh.
Thời tiết mát mẻ với nhiệt độ không quá 30 độ.
Nam Bộ cũng duy trì mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong những ngày tới, mưa vừa mưa to xuất hiện vào thời điểm chiều tối và đêm.
Chế độ nhiệt ở phía Nam chưa có nhiều biến động.